Xin chào quý vị và các bạn.
Dự báo trong những ngày tới, khối không khí lạnh chi phối thời tiết nước ta sẽ suy yếu và di chuyển dần về phía đông.
Do vậy, ở các tỉnh Đông Bắc Bộ về đêm và sáng trời nhiều mây, có sương mù và mưa nhỏ rải rác.
Cùng với đó nền nhiệt có xu hướng tăng lên, thời tiết ấm áp dần.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai từ 22 đến 25 độ và sau đó tăng dần lần lượt 2 đến 3 độ trong 2 ngày tiếp theo.
Khu vực phía Tây Bắc Bộ mưa nhỏ và sương mù chỉ xuất hiện ở một vài nơi.
Riêng ngày 22, 23 có khả năng xuất hiện mưa rào rải rác ở khu Tây Bắc.
Nhiệt độ tại khu vực này cao hơn phần phía Đông Bắc Bộ.
Ngày mai cao nhất phổ biến trong khoảng 23 đến 26 độ, khu Tây Bắc có nơi gần 30 độ.
Và mức nhiệt sẽ tăng tiếp từ 1 đến 3 độ trong 2 ngày tiếp theo.
Đối với các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, trong hôm nay và ngày mai có lúc có mưa.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai phổ biến từ 23 đến 26 độ, phía Nam cao hơn.
Sau đó sang ngày 22, 23.
Nhiệt độ tăng nhanh, cao nhất có thể lên mức 30 ba mươi ba độ.
Thời tiết các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trong 3 ngày tới không biến động nhiều.
Toàn khu vực trời có nắng và mưa rào chỉ xuất hiện thoáng qua ở một vài nơi.
Thời tiết khá dễ chịu với nhiệt độ cao nhất từ 28 đến 31 độ trong ngày mai.
Và sau đó sẽ tăng chậm 1 độ trong những ngày sau.
Tại các tỉnh vùng cao Tây Nguyên trong 3 ngày tới thời tiết phổ biến ít mưa.
Ban ngày nắng đến sớm và kéo dài đến cuối ngày.
Với cường độ nắng khá mạnh. Nắng nóng sẽ xuất hiện cục bộ ở khu vực này.
Nhiệt độ các tỉnh Tây Nguyên trong 3 ngày tới sẽ dao động từ 31 đến 34 độ, có nơi cao hơn.
Khu vực Nam Bộ duy trì thời tiết ít mưa, ngày nắng nhiều và kéo dài.
Riêng các tỉnh miền Đông Nam Bộ tiếp tục có nắng nóng gay gắt diện rộng.
Với nhiệt độ cao nhất 3 ngày tới là 35 ba mươi bảy độ.
Các tỉnh miền Tây mức nhiệt chạm ngưỡng nắng nóng nhẹ.